Trong đó, diện tích nuôi tôm chiếm khoảng 266.000 hectare.
Thủy sản là ngành kinh tế mũi nhọn của tỉnh Cà Mau.
Và trở thành tỉnh dẫn đầu của cả nước về nuôi trồng, chế biến và xuất khẩu thủy sản.
Tuy nhiên, trong những năm gần đây, sản lượng tôm nuôi ngày càng suy giảm do nhiều nguyên nhân khác nhau.
Nhưng trong đó phải nói đến về vấn đề tác động về suy thoái môi trường và thách thức của biến đổi khí hậu.
từ thực trạng trên cà mau ngày càng suy giảm do nhiều nguyên nhân khác nhau
Xuất hiện nhiều nông dân đã tìm tòi chế tạo, cải tiến loại máy cày.
Cải tạo đầm nuôi tôm để phù hợp với điều kiện canh tác, nâng cao hiệu quả kinh tế.
Đồng thời cũng từ nguồn tôm nguyên liệu dồi dào này tại địa phương.
Nông dân cũng đã nghiên cứu cho ra đời những sản phẩm tôm khô, tôm chà bông.
Và được bình chọn là sản phẩm công nghiệp nông thôn tiêu biểu.
Ít ai ngờ rằng ở con đường ngoằn ngoèo nhỏ hẹp dẫn đến một xưởng cơ khí của người nông dân mê sáng chế.
Hơn 10 năm cho một sự tìm tòi, nghiên cứu để sáng chế thành công chiếc máy cày siêu nhẹ.
Siêu tiết kiệm nhiên liệu, giá thành lại thấp là một việc làm không hề đơn giản.
Đối với một nhà nông chưa học hết cấp 1.
Đó chính là ông Nguyễn Văn Rô ở ấp Giá Ngự, xã Đông Hưng.
Quyện Cái Nước, tỉnh Cà Mau, được nhiều người biết đến với biệt danh là ông Tư Máy Cày.
Không chỉ tìm tòi, nghiên cứu sáng chế ra một loại máy mà còn rất nhiều loại lần lượt được ra đời.
Hồi chuyển dịch tới giờ thì lúc đó cũng cả gần mười mấy năm rồi, cô bác tôm tép thất quá.
Rồi bị nó biết tôi ra làm sao mà hai bà con nào mà chế được cái máy cho trộn đổi đất được.
Thì người ta quý.

Suy nghĩ. Đó, rồi sau này tôi mới có cái ý tưởng.
Lúc đó là bằng phi nha, chứ chưa có cày.
Rồi cô bác là làm sao mà chế cài được là mới ngon.
Thì thấy bắt đầu tôi mới chế cài, thấy vậy mới gáp lên rồi nhiều mới bán.
Xuất thân từ gia đình thuần nông, việc học tập trong thời kỳ của ông Tư Rô vô cùng khó khăn.
Thiếu kiến thức nên việc mưu sinh thời trai trẻ của ông khá vất vả.
Ông đã từng xin vào xưởng cơ khí làm để kiếm sống.
Biết được chút nghề về cơ khí và từ thực tế sản xuất con tôm.
Ông Tư Rô nảy sinh ý tưởng táo bạo là chế tạo chiếc máy cày siêu nhẹ để giúp bà con cải tạo đầm tôm.
Từ năm 2010, ông Tư Rô đã có ý tưởng.
Thế nhưng mãi đến năm 2014, ông mới bắt tay vào chế tạo.
Đến đầu năm 2017, ông cho chạy thử nghiệm loại máy cày siêu nhẹ này.
Thật bất ngờ là gần như.
100% hộ được chạy thử nghiệm đều trúng tôm.
Đến nay, mẫu máy cày này đã hoàn thiện và cung ứng cho bà con nông dân ứng dụng. Bây giờ đó muốn cải tạo được vậy mà không có dùng cái máy này.
Thì phải là máy cày, máy cày thì vô cày đâu có được. Cho nên cái mô hình này rất tốt, tiện lợi mà bà con người ta cũng tín nhiệm nữa. Từ đầu năm 2017 đến nay, ông Tư Rô đã chạy thử nghiệm.
Và bước đầu cho kết quả tích cực tại hàng chục điểm khác nhau.
Ở hầu hết các huyện, thành phố trên địa bàn tỉnh.
Có những điểm người nuôi tôm yêu cầu máy cày của ông chạy trên nền đất mềm.
Nền đất bùn lầy và cả nền đất ngập nước.
Như vậy với các loại máy cày tự sáng chế của ông sẽ rất phù hợp cho nhiều vùng đất.
Với nhiều loại hình nuôi tôm khác nhau như nuôi tôm quảng canh, quảng canh cải tiến.
Đầm nuôi công nghiệp và cả dùng đất lúa tôm.
Điều đáng nói ở đây, các loại máy cày này khá gọn nhẹ, dễ dàng di chuyển trong điều kiện sông nước.
Ở Cà Mau. Mặt khác, giá thành lại hợp lý và đặc biệt là sáng chế này phù hợp với tình hình thực tế.
Hiện nay để phục vụ cho người nuôi tôm.
Nhưng đầu năm chi bộ có đưa cái nghị quyết ra là phải thực hiện năm nay.
Là phải thực hiện cho đạt cái vụ lúa cho nước nuôi tôm.
Nếu cái mô hình này nếu mà phải được nhân rộng ra phải có người dân đến dự hội thảo.
Thì rất hay.
Thấy được hiệu quả của nó mang lại, nhiều nông dân trong và ngoài tỉnh tìm đến.
Mua loại máy cày này.
Ngoài chế tạo loại máy cày dùng cho dùng đất ngập nước thành công.
Ông Tư Rô đang tiếp tục thử nghiệm hai loại máy cày khác dùng cho nền đất mềm và nền đất bùn lầy.
Trước mắt ông đang hoàn chỉnh kết cấu mẫu mã của loại máy cày dùng cho vùng đất ngập nước.
Để cung ứng kịp thời cho bà con nuôi tôm có nhu cầu sử dụng.
Những khi cái vùng năm căn là nó phơi không được, đất nó lầy nó lún thì mình gáp cái vùng nó gai nó sâu.
Rồi cái vùng lúa, cái vùng mà vụ tôm mà vụ lúa này nè thì cái gai nó khác, để cho nó phù hợp bà con là thấy chạy vậy nó gọn nhẹ.
Với cấu tạo gần giống chiếc máy cày chét truyền thống, nhưng được ông Tư Rô cải tiến lại lưỡi cày.
Trong điều kiện đất mềm kết hợp với động cơ có công suất phù hợp.
Đồng thời để lội qua được các kinh mương hay chống lúng.
Ông còn kết hợp mỗi bên bánh bốn cái canh nhựa giống như những chiếc phao.
Từ đó trọng lượng của chiếc máy rất nhẹ.
So với dòng sản phẩm cùng loại.
Nếu bằng phi thì sao nó vô nó sét quá, rồi sửa lần nó khó. Tôi mới ngồi nghiên cứu lại, tôi mới chế lại là tôi lấy can mũ vô chỉ buộc dây thôi, dây chuối hoặc dây gì cũng được nhưng buộc vô.
Cái dàn bánh kia mình làm cái lòng, làm lòng rồi mình ép bốn cái can vô, để bốn cái can vô cái mình chạy à. Với việc thiết kế độc đáo, chiếc máy di chuyển qua các kênh mương.
Mà không cần đò chuyên chở.
Riêng việc điều khiển khi cải tạo đất rất dễ dàng.
Thậm chí tự chạy được.
Từ đó được bà con nông dân chấp nhận.
Chiếc máy cày của ông Tư Rô xuất hiện ngày một nhiều trên đồng đất Cà Mau.
Cùng với việc sáng chế thành công hai loại máy cày trước đây.
Ông cũng đã sáng chế thành công ba loại máy cày dùng để cải tạo ao nuôi tôm.
Và được Cục Sở hữu trí tuệ, Bộ Khoa học và Công nghệ cấp giấy chứng nhận độc quyền.
Đối với cái sản phẩm máy cày phao.
Của ông Nguyễn Văn Rô ở ấp Giá Ngự, xã Đông Hưng của huyện Cái Nước.
Đến nay là cái sản phẩm máy cày này ông đã bán ra thị trường cũng rất lớn.
Bà con nông dân mua về.
Ứng dụng vào cái điều kiện sản xuất của gia đình, của hộ rất khả quan.
Nó cày rồi thì phơi trong khoảng 5 ngày nha.
Rồi mình đem vô cày, cày rồi lại lấy nước vô liền.
Con ấu trùng á, nó con tôm lên nó bươi ăn trong vòng 3 ngày.
Con tôm rất tốt, hiệu quả cao lắm.
Mà còn nếu không cày thì thấy cô bác đây cũng nói là không giờ làm được.
Nếu mà không cày là thiên nhiên rồi đâu có chút được.
Nó quen cái mặt đất rồi.
Mình thay đổi bốc rồi cái khí độc lên.
Những cái lơ lửng cái hy đề gô gì đó nó nằm lơ lửng ở dưới, nó cài tóc lên là.
Nước rất tốt lắm.
Từ đầu năm đến nay, ông Tư Rô đã xuất bán trên 60 chiếc máy cày cho bà con nông dân trong và ngoài tỉnh.
Có lẽ đối với lão nông này không phải là lợi nhuận đặt lên hàng đầu.
Cái chính là làm sao hỗ trợ được càng nhiều bà con càng tốt.
Ẩn sau vẻ mộc mạc chất phác, đúng nghĩa là một nhiệt huyết cháy bỏng, cống hiến sức mình vì bà con nông dân.
Chính vì điều đó, dù bao phen tháo máy ra chỉnh sửa, cải thiện, cho chạy thử nghiệm ròng rã nhiều năm trời.
Ông vẫn không nản chí.
Và thành quả của sự kiên trì ấy là sản phẩm máy cày như hiện nay.
Cái nghề nó sáng chế rồi là nó nhiễm vô đó rồi, bây giờ cái gì mình cũng làm.
Làm cho bà con nông dân ta muốn đặt cái gì là mình có cái tinh thần là mình làm rồi.
Mình đã tính vào quy cách rồi, ngồi đó mình ra thì nó dễ.
Còn làm từ từ từ từ á, rồi tới giờ phải bây giờ mình phải làm vậy rồi chứ không còn nói gì nữa.
Chia tay với lão nông tâm huyết này, chúng tôi tiếp tục trên con đường ngoằn ngoèo.
Tìm đến một nhà sáng chế trẻ tuổi, đó là anh Lê Minh Sang.
Ở ấp Tân Hiệp, xã Tân Dân, huyện Đầm Dơi, tỉnh Cà Mau.
Anh Sang được nhiều người biết đến là cha đẻ của đặc sản tôm khô Chà Bông.
Mình thấy trên thị trường là có thịt heo Trà Bông và cá Trà Bông.
Tại sao mình không nghĩ rằng tôm khô mình sẽ là chà bông được.
Thành ra từ ý tưởng đó cho nên.
Mình mới bắt tay vào làm cái tôm khô chà bông.
Nhưng điều đặc biệt là anh tự mài mò và sáng tạo ra chiếc máy để chà bông tôm khô.
Chiếc máy này được thiết kế khá đơn giản, được lấy ý tưởng từ chiếc máy xay thịt.
Máy làm chà bông tôm khô gồm một thùng dạng tròn, chất liệu inox.
Dưới đáy thùng gắn một lưỡi dao dùng để xay tôm khô.
Chiếc thùng này được thiết kế gắn với một motor điện.
Khi bật điện thì máy hoạt động và tôm khô bên trong được xay ra.
Bắt đầu làm thì nói chung nó cũng đã có hư, cũng đã có hư một vài cái.
Và đồng thời cái lưỡi dao đánh của nó không được phù hợp với cái mặt hàng tôm khô của mình.
Là do nó bén quá, đánh nó mạnh quá.
Thì từ lẽ đó cho nên mình làm cho nó phù hợp hơn và làm cho nó lụt hơn và đánh cho nó độ tơi, nó sẽ tơi nhiều hơn.
Thì từ cái khi mà bắt tay vào làm thì nó hư một cái đến hai cái rồi đó, từ đó là nó mới thành công.
Từ nguồn tôm nguyên liệu dồi dào tại địa phương.
Anh Sang đã cho ra đời sản phẩm tôm khô, tôm chà bông mang tên Sông Đầm.
Mỗi năm cơ sở của anh cung cấp hàng tấn tôm thành phẩm cho thị trường trong và ngoài tỉnh.
Được biết, tôm khô Chà Bông là một sản phẩm mới do anh Sang tự nghĩ ra từ thôi thúc đa dạng hóa sản phẩm phục vụ cho khách hàng.
Từ khi mà bắt tay vào sản xuất chà bông tôm khô là năm 2016.
Thì mình đưa ra thị trường, mình thấy rằng là khách hàng họ đã chấp nhận được cái sản phẩm của mình.
Và đồng thời có nhiều cái.
Đơn hàng nó hơi lớn quá thì từ lẽ đó cho nên á, mình mới nhờ mấy anh em cơ khí làm cái cối xay cho nó bự hơn.
Đồng thời là mới đủ cái đáp ứng khả năng của thị trường hiện tại bây giờ.
Cứ vào mỗi con nước ngày 14 đến 20, ngày 29 đến mùng 5 âm lịch hàng tháng.
Cơ sở sản xuất của anh Sang lại nhộn nhịp cả ngày lẫn đêm.
Ai nấy tất bật từ khâu nhập tôm nguyên liệu cho đến khâu luộc, phơi sấy, đập tôm, làm sạch, đóng gói.
Cơ sở đã tạo việc làm thường xuyên cho khoảng 20 lao động, nhất là phụ nữ, giúp cho họ có nguồn thu nhập ổn định tại quê nhà.
Qua thời gian thực hiện thì theo đánh giá của cơ quan chuyên môn thì cái mô hình này, cái quy trình sản xuất này mang hiệu quả khá cao.
Thì hàng tháng thì anh Sang là sản xuất là doanh thu là khoảng 400-500 triệu đồng.
Những nông dân cần cù sáng tạo và ứng dụng hiệu quả.
Để tự khẳng định nông dân là chủ thể trong đổi mới và chuyển đổi cơ cấu kinh tế nông nghiệp.
Làm đa dạng hóa các sản phẩm của quê hương, ngoài đáp ứng nhu cầu thị trường, còn góp phần quảng bá đặc sản Cà Mau đến với các vùng miền.
Trong đó có sản phẩm tôm khô Chà Bông mang thương hiệu Sông Đầm.
Với tính sáng tạo và kiên trì ấy đã mang đến cho anh quả ngọt khi nhiều năm liền tôm khô của anh Sang được bình chọn là sản phẩm công nghiệp nông thôn tiêu biểu cấp tỉnh.
Nói chung là ảnh có một suy nghĩ là ảnh đa dạng hóa được cái sản phẩm tôm của tỉnh, mà đó là một cái thế mạnh về nông ngư nghiệp của tỉnh.
Những cái sản phẩm của anh nghiên cứu, anh làm ra thì cũng được Sở Khoa học Công nghệ của tỉnh đăng ký bảo hộ cái sáng chế.
Đến nay thì.
Các cái sản phẩm của ảnh thì cũng đã có thương hiệu trên thị trường.
Điểm chung đáng trân trọng của những nhà sáng chế nông dân này đều khởi nguồn từ những trăn trở phải làm sao để cho cuộc sống người nông dân đỡ cơ cực hơn, hiệu quả cao hơn.
Cũng chính cuộc sống quanh năm gắn với vùng đồng quê nên những sáng tạo của họ rất gần gũi và đáp ứng được sự mong chờ của bà con nông dân.
Lợi ích mà những sáng chế của những kỹ sư chân đất này mang lại.
Đã góp phần không nhỏ cho sự phát triển của ngành nông nghiệp ở Cà Mau, nhất là trong quá trình chuyển đổi cơ cấu kinh tế nông nghiệp như hiện nay.
Tuy rằng là cái thị trường khoa học công nghệ của tỉnh Cà Mau nó chưa phát triển lắm.
Nhưng mà những cái sản phẩm của nông dân mà nghiên cứu sáng chế ra đó.
Thì họ cũng đã thương mại hóa được cái sản phẩm, cái điều kiện tạo điều kiện hỗ trợ tốt cho cái.
Nghiên cứu của họ về sau này.
Không chỉ say mê sáng tạo, cải tiến máy móc, họ còn được biết đến là nông dân sản xuất kinh doanh giỏi.
Tích cực tham gia các phong trào, tạo việc làm cho nhiều lao động ở địa phương.
Cùng với những tìm tòi cải tiến hữu ích, nhiều nông dân còn mạnh dạng thực hiện mô hình mới, hiệu quả.
Cho ra đời những giải pháp kỹ thuật làm cơ sở nhân rộng trong nông dân.